Trên biển trong đêm nay và ngày mai, khu vực Vịnh Bắc Bộ có gió Nam ở mức cấp 5, có lúc đạt cấp 6 và từ chiều tối đêm mai khả năng xảy ra mưa rông.
Trong khi đó, khu vực Bắc và giữa Biển Đông, bao gồm huyện đảo Hoàng Sa, phổ biến ít mưa, tầm nhìn xa thông thoáng.
Riêng khu vực Nam Biển Đông, trong đó có huyện đảo Trường Sa, có mưa rào và dông về chiều tối, khiến tầm nhìn hạn chế và khả năng có lốc xoáy và gió giật trong cơn dông.
Và sau đây là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.